Công ty Thuốc lá Việt Nam nhập khẩu. Từ Dẫu vậy, trên thị trường hiện nay rất khó để tìm thấy một sản phẩm được nhập khẩu chính hãng từ những cửa tiệm bán mặt hàng này.
Đến một địa chỉ chuyên bán rượu ngoại và xì gà trên phố Nguyễn Khang, chúng tôi được người bán giới thiệu vài chục mẫu xì gà có giá từ vài trăm đến hàng triệu đồng mỗi hộp.
Từ những mẫu dành cho người mới hút đến những mẫu xì gà chuyên để làm quà tặng.
Các sản phẩm có nguồn gốc từ Mỹ, Đức, Tây Ban Nha, Cuba.
Tất cả đều là hàng xách tay và giấy chứng nhận hàng thật duy nhất là cam kết của cửa hàng.
cảm ơn các bạn đã xem video này
Từ có Đức này, có Cuba, 2,5 triệu. Dạ. Hàng này hàng xuất đâu đây? Hàng này em cũng không rõ. Em không biết, em chỉ bán hàng thôi. À, hả? Vâng. Cái này hàng xách tay à? Vâng, cái hàng xách tay.
Trên một con phố chuyên bán thuốc lá lậu như Nguyễn Siêu, đoạn giao Lê Thái Tổ, Lương Văn Can.
Xì gà cũng là mặt hàng đắt khách.
Nếu xì gà được bán tại các cửa hàng thường có giá khá cao, rẻ nhất cũng vài triệu mỗi hộp.
Thì tại các sạp bán rong này, xì gà được bán với mức giá rất hấp dẫn, khoảng vài trăm nghìn mỗi hộp.
Không biển hiệu, vài chiếc vỏ hộp thuốc ra dấu và chỉ lấy ra khi khách yêu cầu.
Thuốc lá ngoại và xì gà vẫn hàng ngày được cung cấp ra thị trường ngay giữa trung tâm Hà Nội.
Mặc dù được bán với giá rẻ, người bán vẫn tự tin khẳng định về chất lượng và nguồn gốc của mặt hàng này.
Cùng với rượu ngoại, xì gà trở thành lựa chọn của nhiều người ưu tiên cân nhắc mua làm quà mỗi dịp cuối năm.
Vì vậy, dù lực lượng chức năng thường xuyên kiểm tra, nhưng thị trường xì gà vẫn hoạt động khá nhộn nhịp bằng cách chuyển từ bán ở cửa hàng sang bán online.
Với từ khóa Siga Hà Nội, hàng loạt kết quả tìm kiếm là các cá nhân, không cửa hàng cửa hiệu, chỉ bán và nhận tư vấn khách.
Qua mạng và giao hàng tận nơi khi đặt mua.
Trong vai người mới, muốn tìm hiểu các dòng xì gà làm quà tặng.
Chúng tôi hẹn được một người chuyên cung cấp hàng online để xem hàng.
Theo người này, bán hàng online sẽ đem lại lợi thế về giá cả hơn, dù nguồn hàng vẫn như vậy.
hàng loạt kết quả tìm kiếm là các cá nhân không cửa hàng cửa hiệu chỉ bán và nhận tư vấn khách
Thuốc lá nó không phải là một cái vật nó quá tinh vi, nó quá nhỏ mà chúng ta khi mà chúng ta đưa qua biên giới mà chúng ta không ngăn chặn được nó.
Vấn đề là các lực lượng chức năng làm thế nào để ngăn chặn nó.
Cũng giống như thuốc lá lậu, xì gà nhập lậu trở thành ngành kinh doanh.

Mức thuế áp dụng cho ngành hàng đặc biệt, trong khi giá trị mặt hàng lại lớn.
Nguồn xì gà giả cũng có nhiều cơ hội tuồn vào thị trường trong nước khi đánh vào điểm yếu của những người dùng mới.
Nhưng thiếu kiến thức về xì gà, hút theo trào lưu.
Và nhu cầu xì gà bình dân lớn đã khiến đây trở thành ngành kinh doanh một vốn bốn lời.
Cùng với đó là yếu kém trong việc kiểm soát hàng nhập lậu lưu thông trong thị trường.
Cũng là lý do khiến cho mặt hàng này vẫn dễ dàng tìm mua.
Chỉ cần có nhu cầu.
Như Việt Nam thì có cái việc là chống buôn lậu, chống ở cửa khẩu thôi.
Chứ còn khi mà nó đã vào, nó trôi nổi ở trong thị trường.
Thì tất cả các hàng ấy nó trở thành cái hàng được phép buôn bán ở thị trường Việt Nam.
Và đấy chính là một vấn đề mà chúng ta phải bịt cái lỗ hổng ấy.
Ở trong khu vực Đông Nam Á, ví dụ gần nhất là Philippines.
Philippines vừa qua đã tăng thuế thuốc lá, đồng thời cải cách các cơ chế tính thuế.
Để có thuế hỗn hợp.
Trong thời gian đó, Philippines cũng áp dụng các biện pháp kiềm chế buôn lậu.
Và do vậy, họ vừa tăng thuế, vừa kiểm soát tốt buôn lậu.
Về nguồn gốc của việc buôn lậu các loại thuốc lá.
Chúng ta có thể thấy rằng nó xuất phát từ các địa bàn giáp biên.
Chủ yếu được nhập lậu ở biên giới Campuchia và các tỉnh phía Nam.
Nếu chính phủ kiểm soát tốt các địa bàn này thì mọi việc có thể thay đổi.
Việc này tất nhiên còn nhiều khó khăn.
Nhưng nếu tập trung thì tôi tin rằng chắc chắn sẽ thành công.
Với nguồn lợi lớn, nhập lậu xì gà cũng vì thế mà diễn ra với quy mô lớn hơn.
mới đây nhất ngày hai mươi tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh đã thu giữ gần 2.500 điếu xì gà Cuba.
Nhập lậu qua cửa khẩu Tân Sơn Nhất, được chứa đựng trong ba vali.
Trước đó không lâu, ngày 24 tháng 10 năm 2000.
Lực lượng hải quan phát hiện một đối tượng vận chuyển trái phép hơn.
1.400 điếu xì gà từ Moscow về Việt Nam.
Qua đường hàng không.
Thất thoát nguồn thu từ thuế và làm hỗn loạn thị trường trong nước.
Là hệ quả từ việc mất kiểm soát thị trường thuốc lá, xì gà lậu.
Tình trạng trên chắc chắn sẽ có những diễn biến phức tạp hơn.
nếu các cơ quan chức năng không tìm ra lời giải phù hợp.